Trước tình hình đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Hương Sơn đã huy động các lực lượng công an, quân sự và các địa phương khẩn trương rà soát lại các điểm sung yếu có nguy cơ ngập úng, di chuyển người dân tại các vùng có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Lần thứ ba năm 2019 và phát động đợt nhắn tin cả nước chung tay vì người nghèo.
Dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2021.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
phó trưởng ban chỉ đạo trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng, Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam Nguyễn Thế Kỷ cùng đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Năm nay, ban tổ chức cuộc thi các tác phẩm báo chí về công tác giảm nghèo giai đoạn 2016-2020 đã nhận được 325 tác phẩm dự thi với nhiều thể loại.
Trong đó có nhiều tác phẩm được đầu tư công phu, có chất lượng tốt.
Phát hiện cách làm hay, hiệu quả cũng như phản ánh những bất cập trong công tác điều hành, thực hiện chính sách giảm nghèo.
Bên cạnh đó, nhiều tác giả đã đi sâu phân tích, lý giải nguyên nhân, đề ra khuyến nghị, giải pháp để thúc đẩy công tác giảm nghèo bền vững trong giai đoạn tới.
Kết quả chấm trung khảo đã lựa chọn được 41 cá nhân có các tác phẩm đạt giải và một tập thể cho đơn vị có nhiều tác phẩm dự thi và có nhiều tác phẩm đạt giải.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Công cuộc giảm nghèo còn tiếp tục trên một chặng đường dài.
Lõi nghèo tập trung vào vùng dân tộc thiểu số, các đối tượng khó có khả năng thoát nghèo.
Điều này đòi hỏi trách nhiệm, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là sự đồng hành của các nhà báo trong việc lan tỏa các gương điển hình.
Các tập thể doanh nghiệp chung tay vì người nghèo, tạo ra phong trào xóa đói giảm nghèo sâu rộng, bền vững.
Phó Thủ tướng cùng Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 cũng đã phát động cuộc thi.
Các tác phẩm báo chí về công tác giảm nghèo năm 2020 và tổ chức phát động đợt nhắn tin cả nước chung tay vì người nghèo qua cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia.
Để thể hiện tình cảm và trách nhiệm đối với người nghèo bằng những hành động thiết thực, quý vị và các bạn có thể nhắn tin với cú pháp VNN gửi 1400.
Mỗi tin nhắn thì các tổ chức cá nhân sẽ đóng góp 20.000 đồng cho người nghèo và số lượng tin nhắn cũng không hạn chế.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua tại thành phố Antofagasta của Chile, tổ chức sáng kiến Cộng đồng Năng lượng Thông minh ESCI thuộc Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC đã tổ chức lễ trao tặng giải thưởng thực tiễn tốt nhất năm 2000.
Tác phẩm về mô hình xây dựng thành phố Cảng Xanh tại Hải Phòng của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Thành ủy Hải Phòng, Thứ trưởng Bộ Công an đã vinh dự giành giải bạc.
Trong hạng mục mô hình đô thị carbon thấp. Giải thưởng thực tiễn tốt nhất ESCI có sự tham gia của các dự án năng lượng thông minh trên toàn khu vực 21 nền kinh tế châu Á-Thái Bình Dương.
Giải năm nay thu hút 63 bài dự thi đến từ 17 nền kinh tế APEC. Phát biểu tại lễ trao giải, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Việt Nam là một trong 5 quốc gia bị tác động nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Vì vậy, tác phẩm về mô hình xây dựng thành phố Cảng Xanh tại Hải Phòng hướng tới việc xây dựng thành phố như một hệ sinh thái, áp dụng khoa học tư duy hệ thống trong thiết kế quy hoạch, quản lý.
Cần mở rộng hệ thống giao thông công cộng và việc sử dụng năng lượng sinh học, củng cố hạ tầng tự nhiên của trái đất, kể cả nguồn nước ngọt, rừng, đất và sông hồ. Để đạt được mục tiêu duy trì phát triển nguồn vốn tự nhiên cũng như giảm thiểu chất thải gây ô nhiễm, suy thoái môi trường, các nền kinh tế APEC cần phải phát triển và nhân rộng mô hình thành phố carbon thấp.
Bắt đầu từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 10, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an và Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp cùng Học viện Clingendael Vương quốc Hà Lan tổ chức hai khóa tập huấn về Công ước của Liên Hợp Quốc về chống tra tấn và các hình thức đối xử hoặc trừng phạt tàn bạo, vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người cho các giảng viên.
Báo cáo viên pháp luật và điều tra viên thuộc các học viện và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Chương trình do các chuyên gia của Học viện Clingendael, Vương quốc Hà Lan giảng dạy với nội dung trang bị cho các đại biểu tham dự các kỹ năng thuyết trình, truyền đạt hiệu quả, sử dụng các tình huống nghiên cứu trong đào tạo công ước chống tra tấn tại Việt Nam, thực hành tương tác và phân tích một số tình huống điển hình về tra tấn trên thế giới, các kỹ năng về kiểm soát, kiềm chế cảm xúc, cách thức chuyển giao những kỹ năng xây dựng tài liệu về công.
Ước chống tra tấn. Mục tiêu tổng thể của chương trình nhằm đào tạo tăng cường năng lực về giảng dạy, tuyên truyền chống tra tấn cho giảng viên, báo cáo viên pháp luật của Bộ Công an Việt Nam. Từ đó, đào tạo mở rộng tại công an các địa phương trong các năm tiếp theo. Qua đó, thể hiện quyết tâm, nỗ lực của Việt Nam trong triển khai, thực hiện Công ước chống tra tấn nói riêng và quyết tâm đảm bảo quyền con người nói chung.
Kém, dân vận khéo thì việc gì cũng thành công. Và khi nhân dân giúp đỡ ta nhiều thì thành công nhiều, giúp đỡ ta ít thì thành công ít, giúp đỡ ta hoàn toàn thì thắng lợi hoàn toàn.
Khác khi những lời căn dặn đó, những năm qua, hiệu quả của công tác dân vận, phát huy sức mạnh toàn dân trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được lực lượng công an nhân dân chủ động triển khai thực hiện. Qua đó xây dựng thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đến hang Kia Pà Cò vào thời điểm này, ít ai nghĩ rằng đây từng là thủ phủ của cây thuốc phiện, là địa bàn phức tạp về tình hình an ninh trật tự huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Những đổi thay đó có được là hiệu quả của công tác dân vận khéo, bốn cùng với nhân dân của lực lượng công an tại đây.
Từng một thời lầm lỗi sau 7 năm bị phạt tù vì tội buôn bán ma túy, giờ đây Chàng A Chia đã chuyên tâm làm ăn phát triển kinh tế.
Đây chỉ là một.
Trong rất nhiều trường hợp, nhờ làm tốt công tác dân vận đã giúp đỡ đồng bào nơi đây tái hòa nhập cộng đồng thành công tại địa bàn cơ sở. Cán bộ địa phương với lại cán bộ ở xã nó lên giáo dục thì bây giờ về thì cố gắng mà nó chăn nuôi mà làm kinh tế, làm trồng cỏ, trồng ngô. Trong quá trình giải quyết thì cũng vừa đảm bảo về cả về tình và lý. Đây thì tập trung vào các già làng trưởng bản và những người uy tín tại địa bàn để vận dụng vào xử lý các vụ việc xảy ra tại địa bàn cho đảm bảo.
Từ việc xây dựng, duy trì và triển khai hàng trăm mô hình về dân vận khéo gắn với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong giữ gìn an ninh trật tự.
Đã giải quyết ngay tại cơ sở các điểm nóng vụ việc phức tạp liên quan đến an ninh trật tự.
Tại nhiều địa phương, các mô hình như ba giảm bốn giữ, mỗi ngày làm một việc tốt vì nhân dân hay dòng họ tự quản về an ninh trật tự đã cung cấp hàng trăm nguồn tin tố giác tội phạm.
Trong đó có nhiều tin có giá trị, phục vụ cơ quan chức năng điều tra, làm rõ các vụ án, bắt giữ, xử lý nhiều đối tượng vi phạm pháp luật.
Phong trào dân vận khéo đã được tổ chức triển khai ở các đơn vị địa phương.
Công an các địa phương đã tổ chức tốt công.
Tác thực hiện cái quy chế dân chủ ở cơ sở, đẩy mạnh hơn nữa cái công tác cải cách hành chính và giải quyết tốt cái đơn thư khiếu nại tố cáo của nhân dân.
Công tác phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân các cấp với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ban dân vận các cấp được đẩy mạnh, kể cả trong công tác chỉ đạo lẫn công tác tổ chức thực hiện.